Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện bắt quả tang một xe ô tô tải vận chuyển 56 chiếc loa có nhãn mác nước ngoài.
Nghi vấn nhập lậu trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên.
Trước đó tại khu vực khóm Xuân Phú, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang Phan Thiện Trí, trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Điều khiển xe ô tô tải chở 56 cái loa nhãn mát nước ngoài trị giá 448 triệu đồng.
nghi vấn là hàng hóa nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Làm việc với tổ công tác, bước đầu tài xế Trí khai nhận vận chuyển thuê số loa trên.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang với tiền công là 4 triệu đồng.